Tình trạng sức khỏe. Cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại bluezone.gov.vn. Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Gia Lai đã ghi nhận 5 ca nhiễm COVID-19 tại thị xã Ayunpa và huyện Iapa. Chính vì vậy, bắt đầu từ chiều tối ngày hôm qua 30 tháng 1 đến ngày hôm nay, Tiểu đoàn Hóa học 21 Bộ Tham mưu Quân đoàn 3 đã phối hợp với các lực lượng chức năng địa phương triển khai phương tiện phun hóa chất khử khuẩn các tuyến đường và khu vực có ca nhiễm.
Tiểu đoàn Hóa học 21 Bộ Tham mưu Quân đoàn 3 đã tiến hành tiêu tẩy và khử trùng tại các khu vực có những người dương tính với SARS-CoV-2 ở thị xã Ayunpa và huyện Iapa của tỉnh Gia Lai với hơn 10.000 lít dung dịch.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và thuận lợi cho lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại hai địa phương đã ghi nhận ca nhiễm, ngành chức năng tỉnh Gia Lai tăng cường lực lượng tại các chốt kiểm soát để hướng dẫn người dân.
Ngay sau khi Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 của quân đoàn 3 họp và triển khai nhiệm vụ, Đảng ủy, Chỉ huy Tiểu đoàn Hóa học 21 Bộ Tham mưu quân đoàn 3 chúng tôi đã xác định ngay quyết tâm cho cán bộ chiến sĩ, nhất là phân đội trực sẵn sàng chiến đấu.
Làm tốt mọi công tác chuẩn bị về con người và phương tiện. Chúng tôi sử dụng phương tiện xe tiêu tẩy ARS14, hệ thống tiêu tẩy Sanijet, một xe chở quân, một xe cơ động. Với phương châm là cơ động nhanh nhất, bảo đảm tốt nhất và tư tưởng chỉ đạo là chống dịch như chống giặc, quyết tâm không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Tính đến chiều nay, tỉnh Gia Lai ghi nhận 4 trường hợp mắc COVID-19. Để đối phó với sự lây lan của dịch bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã chỉ đạo phong tỏa.
Toàn bộ thị xã Ayunpa và huyện Iapa với hơn 100.000 dân.
Với tốc độ lây lan rất nhanh của biến thể mới, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp tại Hải Dương. Chính vì vậy, công tác phòng chống dịch tại đây đã được đẩy lên ở cấp độ cao hơn rất nhiều.
Những ngày qua, cùng với các ban ngành chức năng, Công an tỉnh Hải Dương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Và một điều đặc biệt đầy ý nghĩa lại tiếp tục xuất hiện khi lực lượng công an tỉnh đã nhận được sự quan tâm ủng hộ của hàng trăm lượt cá nhân, tổ chức xã hội, cung cấp ủng hộ hàng nghìn vật tư trang thiết bị y tế cần thiết cho công tác phòng chống dịch.
Ngay sau khi ổ dịch tại thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương xuất hiện, tất cả hệ thống chính trị đã khẩn trương vào cuộc để chỉ đạo triển khai công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an đã chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng trong công tác khoanh vùng truy vết, phục vụ công tác cách ly, khám điều trị cho các trường hợp nhiễm.
Hệ thống phòng chống dịch đều được kích hoạt trở lại, đặc biệt là những nơi có dịch như thành phố Chí Linh, thị xã Kinh Môn, huyện Kim Thành và các địa bàn giáp ranh.
Các chốt kiểm dịch trên bộ và thủy cũng được thành lập, triển khai để đáp ứng được yêu cầu cấp bách, trong đó lực lượng công an đóng vai trò chốt trưởng tại các chốt kiểm dịch. Lập các chốt kiểm soát đến nay hiện tại thì lực lượng công an thành phố Chí Linh cũng đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống Covid của thành phố Chí Linh lập 32 chốt đường bộ, 6 chốt đường thủy, trong đó có 5 chốt do lực.
Tỉnh Hải Dương tăng cường để thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Tất cả lực lượng, phương tiện và các nhu yếu phẩm cần thiết phục vụ công tác phòng chống dịch đều được triển khai, cung cấp cho các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ phòng chống dịch và các nơi cách ly.
Tỉnh Hải Dương đã thành lập 3 bệnh viện dã chiến gồm Trung tâm Y tế thành phố Chí Linh, Đại học Sao Đỏ thành phố Chí Linh và Bệnh viện Đại học Y tế Hải Dương.
Cùng nhiều khu vực cách ly dành cho các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm dịch.